Hôm nay 19 tháng 5 kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy Thanh Hóa.
Quảng Trị ngư dân gặp khó khăn vì cửa biển bị bồi lấp nghiêm trọng.
Trong phần tin quốc tế, quân đội Ấn Độ ngày hôm qua đã tiếp nhận hai khẩu bích kích pháo mới mã hiệu M777 do Mỹ sản xuất.
Trung Quốc phát hiện 4 biến thể mới của mã độc WannaCry.
Thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 18 tháng 5 tại thành phố Thanh Hóa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy Thanh Hóa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa kiến nghị được bổ sung thành nhà Hồ, khu di tích lịch sử văn hóa Hàm Rồng, vườn quốc gia Bến En.
Vào danh mục các khu du lịch quốc gia, khu di tích lịch sử Lam Kinh, suối cá Cẩm Lương, khu du lịch biển Hải Tiến, Hải Hòa vào danh.
Điểm du lịch quốc gia. Trong thời gian tới, tỉnh sẽ huy động mọi nguồn lực để đầu tư hệ thống kết cấu hạ tầng.
Tạo điều kiện thúc đẩy phát triển khu kinh tế Nghi Sơn, khu công nghiệp Lam Sơn, Sao Vàng và thành phố Sầm Sơn.
Tỉnh kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ kinh phí đầu tư xây dựng trạm quan trắc tự động khí thải.
Nước thải cho khu kinh tế Nghi Sơn, đồng thời bổ sung vào mạng điểm quốc gia về quan trắc chất lượng nước ven bờ tại 6 huyện ven biển.
Ghi nhận những nỗ lực của tỉnh Thanh Hóa trong quá trình chuyển mình đã quan tâm đến công tác quy hoạch để phát triển bền vững.
Thủ tướng cũng đề nghị tỉnh Thanh Hóa tiếp tục nghiên cứu triển khai chiến lược phát triển toàn diện.
Ưu tiên các lĩnh vực trọng điểm, các thế mạnh để gia tăng sức hấp dẫn đối với nhà đầu tư.
Thủ tướng mong muốn tỉnh Thanh Hóa phấn đấu không ngừng, sớm trở thành một tỉnh kiểu mẫu như lời Bác Hồ đã dạy.
Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp SOM 2, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Và các cuộc họp liên quan, ngày 18 tháng 5 đã diễn ra cuộc thi phần mềm APEC cho những nhà lập trình xuất sắc của châu Á.
Đây là cơ hội thúc đẩy sự tham gia của các doanh nghiệp vừa, nhỏ và rất nhỏ và thương mại quốc tế.
Chủ đề của cuộc thi phát triển phần mềm APEC có vai trò quan trọng đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nơi các doanh nghiệp vừa, nhỏ và rất nhỏ chiếm tới.
98 tổng số doanh nghiệp và thu hút tới 2 phần 3 lực lượng lao động của khu vực.
Trong khi Internet giúp cắt giảm đáng kể các chi phí xuất khẩu cho các doanh nghiệp này tại những nền kinh tế phát triển.
Các doanh nghiệp trong khu vực vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức và lợi nhuận từ thương mại quốc tế vẫn rất khó đạt được.
Cuộc thi này là một sáng kiến của diễn đàn APEC đến từ 9 nền kinh tế thành viên.
Trong vòng 24 giờ lập trình, các đội phải hoàn thiện một ứng dụng miễn phí trên điện thoại di động hoặc web.
Nhằm giải quyết một thách thức dai dẳng của khu vực.
Làm thế nào để có nhiều hơn các doanh nghiệp vừa nhỏ và rất nhỏ xuất khẩu được sản phẩm của mình ra thị trường nước ngoài?
Các chủ doanh nghiệp nhỏ ở những nền kinh tế đang phát triển trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Phải đối mặt với hàng loạt thách thức khi muốn tiếp cận với thương mại qua biên giới.
Gồm cả cơ sở vật chất, tài chính lẫn các quy định pháp luật nước sở tại, với những ứng dụng kỹ thuật số đã và đang giảm thiểu đáng kể chi phí cho xuất khẩu.
Điều này có nghĩa rằng đây là lần đầu tiên các doanh nghiệp vừa, nhỏ và rất nhỏ có thể xem xét việc tiếp cận thị trường, xuất khẩu và tận dụng ưu điểm của chuỗi giá trị toàn cầu.
Chúng tôi mang tới Việt Nam những nhà lập trình viên từ khắp nơi trong khu vực để cùng tranh tài xây dựng phần mềm web và di động.
Các lập trình viên này được tuyển chọn qua các cuộc thi hackathon khu vực mà chúng tôi từng tổ chức hoặc qua đề cử.
Các lập trình viên bắt đầu tham gia chuẩn bị cho sản phẩm của họ từ một tháng trước.
Và họ tới đây để hoàn thiện sản phẩm.
Và những sản phẩm này có thể sẽ được ứng dụng tại các doanh nghiệp vừa, nhỏ và rất nhỏ trong thời gian tới.
Cuộc thi phát triển phần mềm này là một nỗ lực đặc biệt nhằm tạo ra sự học hỏi và chia sẻ những ý tưởng mới trong cộng đồng APEC.
Đồng thời xây dựng những giải pháp làm việc có khả năng giúp các doanh nghiệp nhỏ vượt qua những rào cản đang tồn tại.
Cuối cùng, mục tiêu của cuộc thi này là nêu bật những phương pháp mới nhằm tăng cường phát triển toàn diện.

Chính sách thúc đẩy sáng tạo và đổi mới trong việc giải quyết những vấn đề thương mại.
Ngày 18 tháng 5 tại thành phố Vinh, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Tổ chức hội diễn nghệ thuật quần chúng câu hò nối những dòng sông.
Với chủ đề Dâng người câu hát dân ca, hội diễn đã quy tụ hơn 300 nghệ nhân, diễn viên đến từ 9 tỉnh thành phố trên cả nước.
Hội diễn là hoạt động thiết thực nhằm thể hiện lòng biết ơn, sự ngưỡng mộ, thành kính của nhân dân cả nước đối với Bác Hồ kính yêu.
Vị anh hùng giải phóng dân tộc, qua đó tuyên truyền giáo dục tư tưởng cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân cả nước.
Tiếp tục thực hiện học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết, xây dựng đời sống văn hóa.
Những tiết mục nghệ thuật đặc sắc của phong trào nghệ thuật quần chúng góp phần làm phong phú đời sống văn hóa cơ sở.
Qua đó các đoàn nghệ thuật quần chúng có dịp giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm nhằm phát triển tài năng.
Tạo nòng cốt cho hoạt động nghệ thuật quần chúng ở các địa phương.
Hoạt động này cũng tạo sức lan tỏa mạnh mẽ và trở thành một điểm nhấn tại lễ hội làng sen năm.
Kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, với gần 90 năm tuổi đời, 70 năm tuổi Đảng, Đại tá Đặng Văn Hòa.
Phường 15, quận 10, tp Hcm đã đi qua nhiều cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Nhưng niềm vui lớn nhất trong cuộc đời quân ngũ của ông là vinh dự được gặp Bác Hồ vào thời điểm tháng 6 năm.
thời gian đã qua gần sáu mươi năm nhưng ký ức về lần đầu gặp bác vẫn còn nguyên vẹn trong ông
60 năm, nhưng ký ức về lần đầu gặp bác vẫn còn nguyên vẹn trong ông.
Vốn sinh ra và lớn lên trong một gia đình giàu truyền thống cách mạng tại xã Dĩ An, quận Thủ Đức, tỉnh Gia Định.
nay là phường Linh Triều, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 8 năm 1945, ông tham gia lực lượng thanh niên tiền phong.
Đến tháng 8 năm 1946, tham gia quân đội, chiến đấu tại chiến trường miền Đông Nam Bộ.
Tháng 10 năm 1954, tập kết ra Bắc.
Ngày 16 tháng 6 năm 1959, chuẩn bị ra trường để tăng cường lực lượng cho chiến trường miền Nam.
Nhà trường được vinh dự đón Bác Hồ đến thăm và động viên bộ đội trước lúc lên đường nhận nhiệm vụ mới. Thực tế Bác không phải.
Chỉ cái lần đến trường mình, những lần khác cũng giống như thế này. Bác rất quan tâm cái chi tiết. Một lãnh tụ mà không đi ngó trước, bác đến hồi nào không biết. Cho nên bác đến thì mọi người rất là không dùng cái chữ mừng chắc cũng chưa đủ, mà hết sức là hân hạnh, hết sức hạnh phúc thế nào đó.
Câu đầu tiên của bác hỏi: trong lớp này có cô nào là nữ không?
Thì cũng như bài mua bình là nó bi thôi.
Mình mới mừng quá, mình mới khóc, chạy lên.
Ra trường, ông tham gia nhiều cương vị công tác theo yêu cầu nhiệm vụ của quân đội.
Suốt những năm tham gia chiến đấu tại chiến trường Nam Bộ.
Rồi miền Đông Nam Bộ cho đến khi nghỉ hưu và tham gia các hoạt động tại địa phương.
Trong lòng vị đại tá luôn tâm niệm phải sống và làm việc theo tấm gương đạo đức mẫu mực của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không phải riêng tôi mà trong chi bộ thì ai cũng là rất là cảm phục anh Tư.
Đây là một tấm gương sinh hoạt rất là đều đặn.
Không những sinh hoạt đều đặn nữa.
Mà sinh hoạt chi bộ góp ý rất là thẳng thắn.
Cho nên đây là một trong những cái đặc điểm thẳng thắn và rõ ràng.
Minh bạch về lý trí của mình, không cần úp mở.
Hiện nay, mặc dù tuổi cao sức yếu.
Nhưng Đại tá Đặng Văn Hòa luôn là một tấm gương sáng ngời về phẩm chất đạo đức cách mạng.
Xứng đáng là bộ đội Cụ Hồ, đi dân nhớ.
Ở dân thương.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Ngày 18 tháng 5 tại Nghĩa trang Liệt sĩ Ba Dốc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức trọng thể lễ tiếp nhận và an táng 26 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại chiến trường Lào.
Với sự phối hợp chặt chẽ của cấp ủy Đảng, chính quyền hai tỉnh Quảng Bình và Khăm Muộn.
Sự giúp đỡ của nhân dân các bộ tộc Lào, đội quy tập 589.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã khắc phục mọi khó khăn, tìm kiếm, cất bốc 26 hài cốt liệt sĩ.
Quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
đây là những bộ hải cốt lịch sĩ được quy tập trong mùa khô năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Và là đợt quy tập hài cốt liệt sĩ lần thứ nhất trong năm 2017 của đội 589.
Trong không khí trang nghiêm và linh thiêng, các đại biểu cùng đông đảo người dân đã kính cẩn dâng những vòng hoa tươi thắm.
Thắp hương tưởng niệm, bày tỏ lòng tri ân và biết ơn sâu sắc với các liệt sĩ đã anh dũng hy sinh xương máu.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc nước bạn Lào.
Mới đây tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức vòng chung kết bảng cá nhân Hội thi Olympic toàn quốc các môn khoa học Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Ánh sáng soi đường năm 2017 lần thứ hai năm 2018.
Bảng thi cá nhân trực tuyến diễn ra từ ngày.
Năm tháng 3 đến ngày 16 tháng 4 năm 2017 để chọn ra 8 gương mặt xuất sắc nhất trên cả nước tranh tài trực tiếp giải thưởng.
Ánh sáng soi đường năm 2017 tại Hà Nội.
Vòng chung kết gồm 4 vòng thi theo dòng lịch sử, kết nối trí thức, đi tìm chân lý và ánh sáng soi đường.
Hội thi là hoạt động cụ thể thiết thực của tuổi trẻ thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thi được tổ chức từ ngày 5 tháng 3 năm 2017 đến hết ngày.
Mươi một tháng 5 năm 2017 và được chia làm hai bảng, bảng cá nhân và bảng đội tuyển.
Với sự kết hợp giữa hình thức thi trực tuyến trên internet và sân khấu hóa.
Hội thi lần này hy vọng sẽ tạo ra sân chơi bổ ích cho đoàn viên, sinh viên trong việc tìm hiểu.
Học tập và vận dụng chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh vào công tác học tập và đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, xung kích tình nguyện trong các phong trào.
Các hoạt động hướng về cộng đồng là truyền thống của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tại Hà Tĩnh, trước những khó khăn của sản xuất vụ xuân năm nay.
Truyền thống đó đang được phát huy cao độ trong các cấp bộ đoàn.
Hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên đã về giúp đỡ bà con nông dân thu hoạch lúa.
Nhằm tránh những rủi ro do thiên tai lũ lụt.
Là một trong những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở thôn 2 xã Xuân Lam, huyện Nghi Xuân.
Với gần 2 sào lúa vụ xuân, việc thu hoạch đối với chị Quỳnh Anh là cả một vấn đề.
Dịch đạo ôn làm giảm năng suất, nếu thuê máy gặt đập liên hợp thì giá trị còn lại không đáng là bao.
Nhưng nếu gặt tay thì nhà neo người khó mà kịp tránh khỏi mưa lũ.
Được cán bộ đoàn viên thanh niên chung tay giúp đỡ.
Chỉ chưa đầy một buổi, toàn bộ diện tích lúa của chị đã được thu hoạch gọn.
Nhà tôi đây có hai sào lúa, gần hai sào lúa, nhưng mà do gia đình gặp nhiều hoàn cảnh khó khăn, nhưng hôm nay là may nhờ bên đội đoàn thanh niên giúp đỡ, nếu không thì gia đình tôi cũng không biết thế nào.
Vì cũng khó khăn nên không có tiền để thuê người gặt.
Thực sự là chân thành cảm ơn ạ.
Trong thời tiết hiện nay thì có thể lũ lụt trong đợt tiểu mãn có thể xảy ra.
Cũng như năm nay thì cái giống lúa thì bị.
tôi có mong muốn trong thời gian tới tất cả đoàn viên thanh niên cùng tham gia

Đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên về tại các địa phương.
Đặc biệt là các điểm chịu thiệt hại nặng do bệnh đạo ôn cổ bông gây ra.
Để giúp các hộ dân thu hoạch lúa.
Với tinh thần xung kích thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng rà soát những đối tượng nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn, những gia đình chính sách.
Để cùng giúp họ cùng gặt, cùng tuốt, rồi cùng quá trình vận chuyển để hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Thời gian tiếp theo thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng sẽ chỉ đạo quyết liệt.
Các đội thanh niên tình nguyện để cùng vào những ngày thứ bảy, chủ nhật sẽ ra quân đồng loạt để hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Chiến dịch tình nguyện gặt lúa giúp dân của tỉnh đoàn Hà Tĩnh sẽ tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Không chỉ phát huy được tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ.
Việc huy động thanh niên xuống đồng gặt lúa giúp dân còn là một hoạt động có ý nghĩa.
Giúp bà con nông dân vượt qua khó khăn trước mắt.
Tiếp tục chuẩn bị các điều kiện để bước vào một vụ sản xuất mới. Tin trong nước tiếp theo, Quảng Trị ngư dân gặp khó khăn vì.
Vào một lần quá cạn, phải một lần đi biển là vào phải là cho một chiếc thuyền là vận chuyển từ đầu ngoài cửa để mà đi vận chuyển hàng hóa vào, mà một lần đi là phải chờ con nước thủy triều bắt đầu mới là cho ra tàu ngoài trước để vận chuyển đá rồi tất cả mọi nhu yếu phẩm ra, cho nên quá cực, về quá chi phí tăng lên quá nhiều. Cái cửa Tùng là đúng là mũi nhọn của thị trấn Cửa Tùng luôn, đi vô đi ra cửa quá cạn, luồng lạch quá ngày càng bồi sâu đi, đi vô đi ra là phức tạp. Mà anh là đại diện tàu dự án của Nghị định 67 vay vốn của nhà nước cũng khá nhiều, nhưng đi đi ra phức tạp quá, nhiều khi trở ngại cái cửa nó cạn, nó có sóng người là đi vô khó mà đi ra khó, về cập cảng đâu cũng khó khăn lắm. Nếu mà có cái sự cố chi cái là nhiều khi cái nguồn vay vốn của nhà nước này nhiều khi là cũng rụt xuống sông luôn, cũng không thể nào mà để mà khả năng mà trả nổi. Việc bồi lấp nghiêm trọng luồng lạch tại Cửa Tùng hiện không những gây khó khăn cho tàu thuyền ngư dân.
Mà còn kéo theo nhiều hệ lụy khác.
Hàng trăm lao động trước đây làm nghề dịch vụ hậu cần.
Nay không có việc làm vì thiếu tàu thuyền đưa hàng hóa ra vào cảng.
Mặt khác, nhiều cơ sở chế biến thủy hải sản cũng phải đóng cửa vì không có nguyên liệu. Khó khăn này, bồi lấp này thì ban quản lý cảng cá là nhiều lần là có những tờ trình.
Cho ngư dân vay vốn đóng mới tàu thuyền. Tuy nhiên, với tình trạng cửa biển bị bồi lấp như hiện nay.
Việc bảo đảm cho các cảng cá hoạt động đã rất khó khăn.
Chứ chưa nói đến việc phát triển đội tàu thuyền công suất lớn.
Vì vậy, tỉnh Quảng Trị cần sớm có biện pháp nạo vét.
Xử lý để tình trạng bồi lấp các cửa biển trên.
Giúp ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển để tránh trú an toàn vào mùa mưa bão.
Tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực trong chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân là mô hình dân vận mới gắn liền với chức năng.
Nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Được triển khai thực hiện năm 2017 nhằm tuyên truyền cho ngư dân.
Thấy được tầm quan trọng của biển đảo với nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp hoạt động.
Với các lực lượng biên phòng, hải quan của 10 tỉnh ven biển thuộc địa bàn đóng quân.
Phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền của các địa phương trọng điểm.
Như Cồn Cỏ, Bạch Long Vĩ, Vân Đồn tạo được mối quan hệ gắn bó hiệu quả tốt.
Trong chương trình lần này, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với xã Quảng Đông.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như ký kết triển khai mô hình cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Giữa hải đội 102 và xã Quảng Đông, tặng 50 cờ Tổ quốc, 100 áo phao cho các hộ ngư dân nghèo.
Phát 300 tờ rơi, tờ gấp tuyên truyền pháp luật và những điều ngư dân lưu ý khi đánh bắt hải sản trên biển.
Khám bệnh, cấp thuốc miễn phí cho hơn 50 lượt người và tặng 20 suất quà cho các đối tượng chính sách.
Tặng 3 suất học bổng cho 3 cháu học sinh nghèo học giỏi.
Nằm trong chuỗi hoạt động, đoàn công tác đã đến viếng mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và thắp hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quảng Đông.
Ngày 18 tháng 5, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết các bác sĩ khoa phẫu thuật tim mạch và lồng ngực của bệnh viện.
Lần đầu tiên phẫu thuật thành công cho bệnh nhân nhiễm HIV bị lóc tách động mạch chủ tuyếp A.
Một trong những bệnh lý tim mạch nặng nhất và có nguy cơ tử vong cao.
Bệnh nhân 42 tuổi, nhập viện ngày 4 tháng 5 năm 2017, được chẩn đoán lóc động mạch chủ type A.
Phồng gốc động mạch chủ, nguy hiểm đến tính mạng. Đặc biệt đây là bệnh nhân nhiễm HIV nên hệ miễn dịch suy giảm.
Nguy cơ nhiễm trùng cao. Sau 8 giờ phẫu thuật, được hậu phẫu thuận lợi, hiện sức khỏe bệnh nhân đang dần ổn định. Cái phẫu thuật này nó nặng ở chỗ nào? Thứ nhất.
Là bệnh nhân phải mổ cấp cứu ngay, bệnh nhân bị lóc là mổ càng sớm càng tốt, ngày cũng như đêm triển khai bước cấp cứu. Thứ nhất, cái thứ hai là cái phẫu thuật rất là nặng với rất nhiều trang thiết bị y tế, mổ tim hở nhưng mà ca mổ kéo dài rất lâu, trong mổ rất khó xử lý các thương tổn, thương tổn nó khó lắm, tất cả mạch máu bệnh nhân nó cứ mủn nát ra.
Lóc tách làm đôi như thế này, bây giờ xử lý như thế nào?
Lóc tách động mạch chủ tuyếp A là một biến cố ngoại khoa tim mạch nặng nhất mà người bệnh nếu không điều trị.
Thì khả năng tử vong là 90% sau 4 ngày kể từ khi xảy ra hiện tượng.
Với những tiến bộ kỹ thuật, phẫu thuật lóc tách động mạch chủ tuyếp A tại Bệnh viện Việt Đức hiện nay.
Đã khống chế được nguy cơ tử vong xuống còn 15%, tương đương với các nước có nền y học tiên tiến trên thế giới.
Theo thống kê của Bệnh viện Mắt Trung ương, hiện có khoảng 3 triệu trẻ em trên cả nước mắc tật khúc xạ về mắt.
Trong đó khoảng 2 phần 3 là bị cận thị, tập trung chủ yếu ở đô thị với tỷ lệ chiếm 30 đến 35%.
Đặc biệt là tại một số trường chuyên lớp chọn tại Hà Nội, tỷ lệ trẻ mắc tật khúc xạ đã lên đến trên 70%.
Đây là một trường tiểu học điểm.
Tại Hà Nội, nhìn vào lớp học, ta có thể thấy rõ số trẻ em phải đeo kính khi học tập có số lượng khá đông.
Còn đây là một giờ ra chơi của môn tin học.
Những hoạt động thể lực chơi bóng, nhảy dây ngoài trời đã không đủ sức hút bằng những trò xây lâu đài, bắn bóng trên máy tính.
Năm 2016 thì có những cái số liệu như là trường Trung học cơ sở Trưng Vương thì cái tỷ lệ các cháu mắc tật khúc xạ là lên đến là 73.
Đây là một cái trường điểm của thành phố Hà Nội.
Và một cái trường điểm thứ hai là trường Trung học cơ sở Bế Văn Đàn thì cái tỷ lệ này là nó cũng lên đến 75,1%.
Đây là hai cái con số mà tôi nghĩ là nó rất là đáng giật mình.
Trong khi đó thì cái tỷ lệ này ở một cái trường tiểu học ở Sóc Sơn thì cái tỷ lệ nó chỉ đến có 3,7.
Đây nó cũng là một cái phần nào phản ánh về cái yếu tố môi trường nó có ảnh hưởng đến vấn đề bệnh lý tật khúc xạ.
Nhằm cải thiện sức khỏe thị giác và cung cấp kiến thức.
Chăm sóc mắt cần thiết cho học sinh và các bậc phụ huynh.
Chương trình chăm sóc mắt học đường do Bệnh viện Mắt Hà Nội và Bệnh viện Mắt Kỹ thuật cao Phương Nam.
Đã khám tư vấn cho trên 40 học sinh trên địa bàn 6 tỉnh ưu tiên.
Đây là chương trình được thực hiện hoàn toàn miễn phí.
Một mặt phát hiện đưa ra những cảnh báo cần thiết về cận thị học đường.
Mặt khác, đây cũng là chiến dịch truyền thông lớn.
Thu hút được sự quan tâm và hưởng ứng tham gia của nhà trường và phụ huynh.
Con thấy chương trình này rất bổ ích vì con đã cận hơn nửa năm rồi.
Và nếu như mà con kiểm tra lại thì con sẽ biết được là mắt con có cận thêm hay không.
Con thấy rất là vui vì để con biết mắt của con là có bị cận không.
Để về bố mẹ con còn chữa sớm cho con.
Khám mắt cho học sinh đây là lần đầu tiên nhà trường được tham gia.
Và cái chương trình này là do của Viện Mắt Hà Nội tổ chức.
Chúng tôi rất phấn khởi khi nhận được cái chương trình này để khám mắt cho học sinh.
Thế còn về phía nhà trường thì chúng tôi hàng năm vẫn có khám sức khỏe định kỳ.
Và thông qua những buổi khám đó thì có thể phát hiện ra những bệnh về mắt của học sinh.
Để có thể báo kịp thời cho phụ huynh để cùng có cái biện pháp chữa trị.
Cũng như là điều chỉnh để phù hợp nhất cho các cháu dạy và học.
Một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến bệnh cận thị.
Là học sinh học tập trong điều kiện thiếu ánh sáng, ngồi quá xa bảng.
Hoặc ngồi quá gần khi xem TV, mắt tập trung nhìn vào một chỗ quá lâu.
Vì vậy, ngoài việc môi trường học tập đủ ánh sáng, hạn chế cho trẻ xem TV.
Sử dụng điện thoại, máy tính thì cần bổ sung thêm vitamin A cho trẻ.
Bằng cách tăng cường những nguồn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Hoặc uống thuốc hỗ trợ bổ sung vitamin A định kỳ.
Ngày 18 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, lần đầu tiên Hiệp hội In lụa và Đồ họa.
Châu Á Thái Bình Dương tổ chức triển lãm quốc tế công nghệ in lụa.
Và kỹ thuật số. Sự kiện diễn ra thu hút hơn 200 đơn vị triển lãm.
đến từ 13 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia.
Trong 3 ngày diễn ra triển lãm từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 5.
Khách tham quan được giới thiệu những công nghệ in tiên tiến, sáng tạo.
Trên thế giới hiện nay như in lưới, in trên chất liệu đặc thù.
Máy in phun kỹ thuật số hay thiết bị in trên chất liệu sợi.
Ban tổ chức kỳ vọng triển lãm sẽ mang đến cơ hội giao lưu.
Hợp tác giữa các doanh nghiệp ngành in trong nước và quốc tế.
Tại Việt Nam, công nghệ in và kỹ thuật số hiện được ứng dụng.
Ở nhiều lĩnh vực công nghiệp dệt may, điện tử, da giày, bao bì, gốm sứ.
Hoạt động triển lãm công nghệ in lụa và kỹ thuật số được Hiệp hội In lụa.
và đồ họa châu Á Thái Bình Dương, duy trì tổ chức thường xuyên.
Từ năm 2011 đến nay, đây là lần đầu tiên triển lãm diễn ra tại Việt Nam.
Hoa trong phố, tuyến phố không rác, vườn hoa phụ nữ tự quản.
Chung tay bảo vệ môi trường là tên gọi của những mô hình.
Sáng tạo, những việc làm cụ thể đang được các cấp hội liên hiệp.
Phụ nữ phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội triển khai.
Hoạt động này không chỉ góp phần làm cho thành phố ngày một sáng.
Xanh sạch đẹp mà còn nâng cao ý thức bảo vệ môi trường của mỗi người dân.
Biến chân rác thành vườn hoa là sáng kiến của Hội Liên hiệp.
Phụ nữ phường Ngọc Hà, Ba Đình, Hà Nội, trước tình trạng chân rác.
Tồn đọng lâu năm trên địa bàn nhiều khu dân cư, gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng tới cuộc sống người dân. Hưởng ứng năm trật tự văn minh đô thị thì tôi cùng với lại tập thể ban chấp hành của Liên hiệp Phụ nữ phường Ngọc Hà có xây dựng ý tưởng xóa các chân rác. Xóa chân rác thì đã có từ rất là nhiều năm, nhưng tuy nhiên để duy trì rất là khó, nên là tôi đã lên một ý tưởng là mình sẽ xây dựng những cái vườn hoa và những cảnh quan.
Những ngày này, ai đi qua khu dân cư số 1, số 6, số 7, số 9 trên địa bàn phường Ngọc Hà.
Cũng ngỡ ngàng trước những vườn hoa rực rỡ sắc màu cùng với những góc sân chơi xinh xắn.
Để có được những mô hình sáng tạo và ý nghĩa này, Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Ngọc Hà đã.
Chung tay thu dọn vệ sinh khu vực và kêu gọi người dân trên địa bàn phường ủng hộ kinh phí.
Ngày công xây dựng vườn hoa, tái sử dụng các phế liệu như lốp xe hỏng.
Thùng xốp làm chậu trồng hoa ủng hộ cây xanh.
Tối thì chúng tôi tưới cây và quét dọn, nói chung là để đảm bảo được cái môi trường sạch.
Em phụ nữ bắt tay vào thì nói chung là tạo cho những người dân có thêm ý thức.
Bởi vì chị em phụ nữ đã làm sạch đẹp như này mà người dân không có ý thức.
Người ta cũng ngại, đâm ra người ta cũng phải có ý thức để làm cho những cảnh quan sạch đẹp.
Và môi trường trong sạch.
Bên cạnh những cây hoa tươi thắm được vun trồng chăm sóc.
Những bức tường cũng được tô điểm bởi những hình vẽ ý nghĩa.
Về nội dung vẽ, vì sao lại vẽ hình.
Những cái hình cây đa giếng nước thì là vì đây là bức tường ở đình của đình Đại Yên.
Nên là em nghĩ ngay đến các cô gái quan họ, các liền anh, liền chị, mái đình, cây đa, cổ kính.
Những mô hình này không chỉ giúp giữ gìn cảnh quan môi trường của các khu phố.
Mà còn kết nối các hộ dân với nhau, lan tỏa thông điệp bảo vệ môi trường đến mỗi người dân.
Trong thời gian tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Ngọc Hà sẽ tiếp tục chỉ đạo các tri hội.
Khảo sát các điểm đen rác thải còn lại trong khu dân cư, tổ dân phố.
Để tiếp tục nhân rộng mô hình.
Trong phần tin quốc tế, quân đội Ấn Độ ngày hôm qua đã tiếp nhận hai khẩu bích kích pháo mới.
Mã hiệu M777 do Mỹ sản xuất.
Trung Quốc phát hiện 4 biến thể mới của mã độc WannaCry.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết Bắc Kinh hy vọng chính quyền mới của Hàn Quốc.
Sẽ cùng Trung Quốc cải thiện những vấn đề đã gặp phải trong quan hệ song phương.
Phát biểu với phái viên Hàn Quốc.
Lee Hae-chun đang có chuyến thăm Trung Quốc.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị nêu rõ, Trung Quốc hy vọng chính quyền Tổng thống Moon Jae-in.
Sẽ cùng với Trung Quốc khắc phục những vấn đề mà hai bên đã gặp phải.
Và đưa ra những quan điểm, biện pháp hiệu quả sớm nhất có thể để xóa bỏ những trở ngại.
Trên con đường hướng tới mối quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Trước đó hôm 10 tháng 5, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi điện chúc mừng.
Tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Trong bức điện chúc mừng, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bày tỏ mong muốn giải quyết.
Ổn thỏa mâu thuẫn với Hàn Quốc trên cơ sở hiểu biết và tin tưởng lẫn nhau.
Quân đội Ấn Độ ngày hôm qua đã tiếp nhận hai khẩu bích kích pháo mới mã hiệu M777 do Mỹ sản xuất.
Đây là hai khẩu pháo đầu tiên trong khuôn khổ hợp đồng mua vũ khí trị giá 700 triệu đô la Mỹ.
Giữa hai chính phủ Ấn Độ và Mỹ.
Trong số 145 khẩu pháo này, tập đoàn BAE Systems sẽ bàn giao 25 khẩu.
Khẩu còn lại sẽ được lắp ráp ở Ấn Độ.
Số pháo M777 nói trên chủ yếu sẽ được triển khai tại những khu vực vùng cao.
Ở bang Arunachal Pradesh và khu vực Ladakh giáp giới với Trung Quốc.
Thỏa thuận mua vũ khí này đã được hai bên ký kết.
Trong cuộc họp nhóm hợp tác quân sự Ấn Độ Mỹ lần thứ 15 diễn ra hồi năm ngoái.
Loại pháo này là loại pháo cỡ nòng 155 ly đầu tiên có trọng lượng chưa đến 4,2 tấn.
Cực kỳ phù hợp với điều kiện đồi núi, tầm bắn tối đa lên tới 25 cây số.
Ủy ban châu Âu EC hôm qua tuyên bố phạt Facebook 110 triệu euro.
Vì cung cấp thông tin sai lệch khi mua lại ứng dụng tin nhắn WhatsApp hồi năm 2014.
Theo bà Margrethe Vestager, cao ủy phụ trách cạnh tranh của Liên minh châu Âu EU.
Trong quá trình làm hồ sơ thâu tóm WhatsApp, Facebook từng thông báo với EC.
Rằng công ty này không thể tự động liên kết tài khoản người dùng Facebook với WhatsApp.
Tuy nhiên, vào tháng 8 năm 2016, WhatsApp ra thông báo cập nhật chính sách.
Về dịch vụ và bảo mật thông tin riêng.
Bao gồm liên kết số điện thoại người dùng WhatsApp và tài khoản Facebook.
Ec đưa ra án phạt sau khi mở cuộc điều tra vào năm 2016.
tuy nhiên mức phạt không ảnh hưởng đến quyết định của ec hồi tháng mười năm hai nghìn mười chín
Cho phép Facebook mua lại WhatsApp với giá 19 triệu đô la.
Trung tâm xử lý khẩn cấp mã độc máy tính quốc gia Trung Quốc thông báo.
Đã phát hiện mã độc tống tiền mới với tên gọi là Uic.
Theo người phụ trách trung tâm xử lý khẩn cấp mã độc máy tính quốc gia Trung Quốc.
Loại mã độc này có cơ chế hoạt động tương tự.
Với mã độc WannaCry đang hoành hành hiện nay.
Đó là tận dụng lối bảo mật SMB trên hệ điều hành Windows để lây lan.
Tài liệu sau khi bị mã độc tấn công sẽ tự động mã hóa.
Và đổi tên với đuôi là uwix.
Hiện tại vẫn chưa có báo cáo cụ thể về số lượng các máy tính.
Tại Trung Quốc bị nhiễm loại mã độc này.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng Trung Quốc cảnh báo người dùng cần nâng cao cảnh giác.
Nhóm tin tặc Shadow Broker có liên quan đến vụ tấn công bằng mã độc WannaCry vừa qua.
Đe dọa sẽ tung thêm nhiều mã độc và dữ liệu từ chương trình hạt nhân.
Của một số nước từ tháng 6.
Shadow Brokers là nhóm đã tung ra công cụ Eternal Blue.
Có thể đã được lấy trộm từ kho vũ khí tấn công mạng của cơ quan tình báo quốc gia Mỹ NSA.
Giúp các nhóm tin tặc khác có thể xâm nhập máy tính dùng hệ điều hành Windows.
Và tuồn mã độc WannaCry nhằm tống tiền vài ngày qua.
Trong tuyên bố mới đây, nhóm Shadow Brokers dọa sẽ tung tiếp hàng loạt dữ liệu khác.
Từ tháng 6, bao gồm những công cụ dùng để tấn công mạng.
cách tấn công hệ điều hành windows mười

Các ngân hàng trung ương hoặc liên quan đến chương trình vũ khí hạt nhân.
Của Nga, Trung Quốc, Iran và Triều Tiên.
Hãng Microsoft thông báo đã nắm được tuyên bố của Shadow Brokers.
Và cho đội ngũ an ninh theo dõi các mối đe dọa tiềm năng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Thân ái chào tạm biệt.